Về biện pháp đóng cửa chống dịch từ đầu năm 2020 của Triều Tiên.
Nhiều chuyên gia trên thế giới đã nhận định biện pháp này không hiệu quả.
Hiện tại, khi Covid-19 đã lan đến từng hang cùng ngõ hẻm của đất nước Triều Tiên.
Các chuyên gia khẳng định một lần nữa rằng lệnh phong tỏa có thể khiến.
Cuộc khủng hoảng COVID tại Triều Tiên thêm trầm trọng.
Giáo sư Jin Dong Yan, nhà virus học tại Đại học Hồng Kông.
Khi được hỏi về nguyên nhân Triều Tiên sử dụng từ ca sốt trong đợt bùng dịch.
Ông giải thích đó là cách duy nhất để họ xác định người bệnh.
Không ai có thể khẳng định liệu Triều Tiên có ca mắc trước đợt bùng dịch này hay không.
Họ nhận ra đợt bùng dịch này khi đã có một số ca tử vong.
Theo ông, khi Triều Tiên thực hiện xét nghiệm trên một nhóm nhỏ.
Nhiều người trong số họ cho kết quả dương tính với nCoV.
Vì vậy, ông Rin cho rằng không loại trừ khả năng đợt bùng phát dịch đã xảy ra.
Ở nước này trước đó vì họ không thực hiện xét nghiệm.
Covid-19 thường xuyên.
Vì nhiều người không có triệu chứng và họ có thể đã lây truyền virus cho người khác.
Họ không bao giờ có thể ngăn dịch lây lan nếu chỉ tập trung vào những người bị sốt.
Bên cạnh đó, giáo sư Trinh cho rằng khó có thể biết được COVID-19 đã lan truyền.
Vào nước này bằng con đường nào.
Nguyên nhân khả dĩ nhất có lẽ là những người vượt biên trái phép vào Triều Tiên.
Triều Tiên đã đóng cửa biên giới từ đầu năm 2020 và chưa từng báo cáo ca nhiễm nào.
Kể từ đầu đại dịch.
Trước đợt bùng dịch lây lan với tốc độ bùng nổ.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đang tìm mọi cách để đối phó.
Sau khi Bình Nhưỡng công khai về đợt bùng phát vào ngày 12 tháng 5.
Ông Kim bắt đầu tham dự các cuộc họp khẩn cấp gần như mỗi ngày.
Ông ra lệnh phong tỏa trên toàn quốc, triển khai quân đội để cung cấp thuốc.
Và công khai chỉ trích các quan chức vì phản ứng thiếu hiệu quả trong phòng chống dịch.
Đặc biệt là việc không mở cửa các hiệu thuốc 24/7.
Do nước này thiếu vắng chương trình tiêm chủng quốc gia và thuốc điều trị COVID-19.
Truyền thông Triều Tiên đã khuyến khích bệnh nhân bị sốt dùng thuốc giảm đau.
Thuốc kháng sinh cũng như những phương thuốc tại gia như nước súc họng.
Uống trà kim ngân hoa hay trà lá liễu.
Hãng thông tấn nhà nước Triều Tiên KCNA còn cho biết các nhà máy đang sản xuất thêm xi lanh.
Thuốc, nhiệt kế và các vật tư y tế khác với tốc độ chớp nhoáng tại thủ đô.
Bình Nhưỡng và những vùng xung quanh, trong khi nhà chức trách đang dựng thêm.
Nhiều khu cách ly và tăng cường khử khuẩn.
Tuy nhiên, cho đến nay, Triều Tiên đã từ chối đề nghị hỗ trợ từ Hàn Quốc và Mỹ.
Đồng thời từ chối đề nghị cung cấp thêm dữ liệu đại dịch từ WHO.
Tại Triều Tiên, đa số người dân vẫn chưa được tiêm chủng.
Đề cập đến vấn đề này, giáo sư Jin cho rằng điều đó có thể khiến cho nhiều người cao tuổi.
Ở Triều Tiên đối mặt với nguy cơ tử vong.
Trao đổi với báo chí, giới chuyên gia cũng cho rằng với khả năng xét nghiệm thấp.
Triều Tiên sẽ khó xác nhận liệu tất cả ca sốt có mắc COVID-19.
Với cơ sở hạ tầng y tế còn thiếu sót và tình trạng thiếu vaccine.
Cuộc khủng hoảng y tế của Triều Tiên có thể thêm trầm trọng nếu họ không yêu cầu sự giúp đỡ.
Trước tình hình dịch bệnh tại Triều Tiên hiện nay, tiến sĩ Siddhartha Sridhar đã bày tỏ nhiều quan ngại.
Sự lan truyền nhanh chóng của biến thể Omicron ở một quốc gia mà hầu hết người dân chưa được tiêm chủng.
Và chưa mắc COVID-19 trước đó, sẽ gây ra một cuộc khủng hoảng nhân đạo.
Người dân ở Triều Tiên sẽ phải chịu đựng nhiều khó khăn.
Những người trẻ hơn sẽ sống sót nhưng phải đối mặt với khó khăn lớn về kinh tế và tình trạng mất an ninh lương thực do phong tỏa kéo dài.
Trong khi đó, những người lớn tuổi hoặc có bệnh nền sẽ phải đối mặt với nguy cơ diễn biến nặng và tử vong cao.
Vì hệ thống chăm sóc sức khỏe nhanh chóng bị quá tải, vị tiến sĩ cho biết thêm.
Ông cũng cho rằng, tư tưởng tự cường của Triều Tiên cùng với các biện pháp trừng phạt tồn tại từ trước.
Sẽ chỉ khiến cho mọi thứ trở nên khó khăn hơn.
Những ngày vừa qua, có lẽ quý vị đã nghe nói nhiều về đợt bùng phát dịch Covid tại đất nước Triều Tiên.
Trong khi cả thế giới đã bước qua giai đoạn khó khăn nhất của dịch bệnh và đang đi vào thời kỳ kiến thiết lại nền kinh tế.
Thì đại dịch mới hoành hành tại Triều Tiên.
Vì vậy, ông Kim Jong-un không thể tránh khỏi sự mất kiểm soát với dịch bệnh.
Các ca mắc ghi nhận mới đây đã lên tới 2,46 triệu người.
Các chuyên gia y tế cảnh báo trong tình hình này, Triều Tiên có nguy cơ xuất hiện biến thể mới.
CNA mới đây đã xác nhận.
Có khoảng 220.000 ca mới mắc COVID-19 và thêm một người thiệt mạng.
Đây là ngày thứ 9 kể từ khi quốc gia Đông Bắc Á này thông báo về tình hình dịch bùng phát.
Theo thông báo, tổng số ca mắc tính tới 18 giờ chiều ngày 20 tháng 5 tại Triều Tiên đã lên tới hơn 2,46 triệu người.
Trong đó có 1,76 triệu người đã hồi phục, 66 ca tử vong và khoảng 692.480 người đang được điều trị.
Sự gia tăng các ca bệnh và việc thiếu nguồn cung y tế, trong đó có vaccine.
đã khiến tổ chức y tế thế giới
Tế Thế giới lo ngại về việc có thể có nguy cơ cao hơn cho sự xuất hiện của các biến thể mới tại Triều Tiên.
WHO cũng quan ngại về tỷ lệ lớn dân số chưa được tiêm chủng và nhiều người có bệnh nền khiến họ có nguy cơ mắc bệnh nặng và tử vong.
Trước đó, Tổng giám đốc WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus cũng bày tỏ quan ngại sâu sắc về sự bùng phát dịch mạnh hơn tại Triều Tiên.
KCNA cho biết, các nhà máy ở nước này đang sản xuất thêm nhiều loại thuốc, nhiệt kế và các vật tư y tế khác.
Trên cả nước cũng lập nhiều khu cách ly hơn và tăng cường khử trùng.
KCNA cũng cho biết thêm, dù đang trong tâm điểm dịch bệnh COVID-19, ngành nông nghiệp Triều Tiên vẫn hoạt động.
Các nhà máy vẫn đang duy trì sản xuất dù đang trong tình trạng phòng chống dịch khẩn cấp tối đa.
Hoạt động sản xuất bình thường vẫn được duy trì trong các lĩnh vực công nghiệp chủ chốt và các dự án xây dựng quy mô lớn vẫn được đẩy mạnh.
Hiện đang có rất nhiều quốc gia thông báo sẵn sàng viện trợ vật tư y tế và vaccine để giúp đỡ nhân dân Triều Tiên vượt qua đại dịch này.
Tin tức mới đây cũng cho thấy Triều Tiên đã điều 3 máy bay sang Trung Quốc nhận các vật tư y tế, vài ngày sau khi Bình Nhưỡng báo cáo về đợt bùng phát dịch đầu tiên.
Mong rằng chúng ta sẽ không phải nghe nhiều tin về các ca tử vong vì đại dịch tại đất nước này và hy vọng Triều Tiên sẽ sớm vượt qua đại dịch.
Tuy vậy, cũng xem xét tình hình phòng chống dịch COVID-19 tại Triều Tiên, nhiều chuyên gia khác lại cho rằng đợt bùng phát này ở Triều Tiên có thể là thử thách để ông Kim Jong-un chứng minh khả năng lãnh đạo nhằm đưa đất nước vượt qua khủng hoảng.
Đợt bùng phát COVID-19 đầu tiên ở Triều Tiên đã dẫn đến xu hướng khắc họa nhà lãnh đạo Kim Jong-un trong vai trò trung tâm và mũi nhọn.
Truyền thông nhà nước KCNA đưa tin, hình ảnh ông thường xuyên đến các hiệu thuốc vào đêm khuya để kiểm tra nguồn cung y tế, chỉ trích các quan chức vì thái độ buông lỏng trong việc bảo vệ, ngăn chặn sự lây lan của virus và mô tả đợt bùng phát là cuộc khủng hoảng tồi tệ nhất của đất nước.
Các chuyên gia y tế cho rằng COVID-19 có thể đã xâm nhập vào một số khu vực ở Triều Tiên từ trước, nhưng số ca mắc gia tăng rõ ràng ở Bình Nhưỡng là một vấn đề thu hút sự quan tâm lớn.
Ba triệu người dân ở Bình Nhưỡng còn phải đối mặt với rủi ro lớn hơn khi Triều Tiên chưa triển khai tiêm vaccine.
Ông Go Myung Hyun là một thành viên cấp cao của Viện Asian ở Seoul nói.
Chính quyền Triều Tiên nhận ra rằng sẽ rất khó để giữ kín điều này, vì vậy thay vào đó họ sử dụng nó như một cơ hội để cố gắng làm cho hình ảnh ông Kim Jong-un trở nên tích cực hơn.
Ông Go cũng cho biết Triều Tiên từ đầu không theo đuổi chiến lược tiêm vaccine.
Việc tạo ra sự phụ thuộc vào các quốc gia bên ngoài, đặc biệt là vào đối thủ Hàn Quốc hoặc Mỹ.
Để nhận vaccine và tiêm nhắc lại cũng có thể làm suy yếu khả năng chủ động của Triều Tiên.
Thay vào đó, chiến lược là để cho tầng lớp tinh hoa ở Bình Nhưỡng thấy rằng trận chiến chống Covid-19 có thể giành chiến thắng bằng chính sự lãnh đạo của ông Kim và nguồn lực của Triều Tiên.
Truyền thông nhà nước đã gọi ông Kim là chỉ huy tuyến đầu trong cuộc chiến ngăn chặn dịch bệnh và là hiện thân của sự tận tâm vì nhân dân.
Trong cuộc họp gần đây của Bộ Chính trị, ông Kim Jong-un nói các quan chức của đảng nên chứng minh năng lực của mình bằng cách đối phó thành công với đợt dịch bùng phát.
Ông cũng kêu gọi người dân củng cố lòng tin và lãnh đạo, theo truyền thông nhà nước.
Kể từ khi Triều Tiên công bố dịch bùng phát, các chuyên gia cho rằng ông Kim đã đặt chính mình ở trong vị trí trung tâm mũi nhọn trong nỗ lực ứng phó COVID-19 của đất nước.
Ông liên tục chủ trì cuộc họp của Bộ Chính trị Triều Tiên, thẳng thắn thừa nhận về cuộc khủng hoảng COVID-19.
KCNA cho hay các loại thuốc do gia đình ông Kim quyên góp đã được phân phát cho người dân ở tỉnh Nam Hwanghae.
AFP cho rằng điều này nhằm làm nổi bật vai trò cá nhân của ông.
Trong việc chống lại dịch bệnh bùng phát. Nếu tác động của đại dịch đối với Triều Tiên và đặc biệt là Bình Nhưỡng không xấu như lo ngại.
Thì giới lãnh đạo có thể tận dụng nó như một cơ hội để mở lại biên giới với Trung Quốc và nối lại thương mại khi nước này đạt được miễn dịch cộng đồng.
Những nhà quan sát Triều Tiên nhận định.
Nguy cơ của đợt dịch vẫn còn cao, nhưng ông Kim có thể nổi lên với vị thế mạnh hơn nếu cuộc khủng hoảng hiện tại dẫn đến việc giảm bớt tình trạng thiếu lương thực.
Và tình hình kinh tế tồi tệ do đóng cửa biên giới kể từ đại dịch bùng phát.
Hong Min, nhà nghiên cứu cấp cao tại Viện Thống nhất Quốc gia Hàn Quốc, tổ chức tư vấn do chính phủ tài trợ ở Seoul cho biết.
Đây là cơ hội để chứng minh đất nước có thể vượt qua khủng hoảng dưới sự lãnh đạo của ông ấy.
Dù mục đích của việc đưa ra các lệnh cách ly và truyền thông phòng chống COVID-19 bằng các biện pháp truyền thống có thực sự.
Là để khắc họa một vị lãnh tụ vĩ đại với người dân Triều Tiên thật sự.
Chúng tôi cũng hy vọng ông Kim sẽ sớm kiểm soát được tình hình dịch bệnh và hạn chế nhất số lượng ca tử vong ở đất nước 25 triệu dân này.